Sẽ tiêm nhắc mũi 3 cho người đã tiêm mũi 2 được 3 tháng và người bị F0 sau khi khỏi bệnh cũng được tiêm vaccine.
Thay vì là phải chờ 6 tháng như trước đây.
Và những thay đổi về việc tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho người dân được Sở Y tế Tp Hcm nêu ra tại buổi họp báo chiều nay.
Theo Sở Y tế tp Hcm, từ những ngày đầu tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành kế hoạch tiêm chủng cho người dân trên địa bàn.
Dự kiến hoàn tất đợt tiêm vào cuối quý 1 năm 2022.
Sau đó có văn bản điều chỉnh thời gian đối tượng tiêm chủng. Theo các cái hướng dẫn của Ủy ban cũng như Sở Y tế thì các cái đơn vị là sở ngành hay các cái cơ quan đơn vị đóng trên địa bàn địa phương nào thì sẽ phải gửi danh.
Đối với việc mua và sử dụng sản phẩm của công ty Việt Á, Sở Y tế tp hcm cho biết, đầu tháng 6 năm 2000.
Khi tình hình diễn biến dịch phức tạp, số ca mắc tăng cùng với lời kêu gọi của thành phố tập trung hỗ trợ cùng chính quyền chống dịch.
Công ty Việt Á có công văn gửi HCDC đề nghị cùng tham gia mở rộng năng lực xét nghiệm trên địa bàn thành phố.
HCDC đã có văn bản gửi Sở Y tế ngày 1 tháng 6 đề xuất hợp tác cùng Việt Á thực hiện xét nghiệm PCR trên địa bàn thành phố.